Thưa quý vị, ngày 3 tháng 10 tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Cao Bằng tổ chức hội nghị giới thiệu Cao Bằng.
Nhằm quảng bá hình ảnh, tiềm năng, thế mạnh, cơ hội thu hút đầu tư thương mại, du lịch, văn hóa của tỉnh Cao Bằng đến các đối tác quốc tế.
Giúp tỉnh Cao Bằng mở rộng không gian hội nhập quốc tế, tăng cường và làm sâu sắc hơn các kết nối quốc tế, thúc đẩy hợp tác thiết thực trên nhiều lĩnh vực.
Sự kiện có ý nghĩa đặc biệt khi diễn ra vào dịp kỷ niệm 525 năm ngày thành lập tỉnh.
Thứ trưởng Ngoại giao Hà Kim Ngọc khẳng định, sự kiện giới thiệu Cao Bằng thể hiện mong muốn quyết tâm hợp tác, phát triển mạnh mẽ hơn nữa của tỉnh.
Trong việc thực hiện các mục tiêu phát triển mà nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 13, nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 19 đã đề ra.
Ông Hà Kim Ngọc cũng bày tỏ tin tưởng rằng, với dư địa phát triển dồi dào và định hướng đúng đắn của lãnh đạo tỉnh.
Cao Bằng hoàn toàn có thể trở thành lựa chọn ưu tiên của các đối tác quốc tế trong thời gian tới.
Về phía tỉnh Cao Bằng, ông Hoàng Xuân Ánh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cao Bằng chia sẻ.
Với mục tiêu đưa Cao Bằng trở thành tỉnh năng động, phát triển nhanh và bền vững, Đảng bộ tỉnh đã xác định ba nội dung đột phá chiến lược của tỉnh trong thời gian tới.
Bao gồm phát triển du lịch, dịch vụ bền vững, phát triển nông nghiệp thông minh và nông nghiệp theo hướng sản xuất hàng hóa đặc hữu gắn với chế biến và phát triển kinh tế cửa khẩu.
Đất dọc bờ sông. Đồng thời xem xét góp ý điều chỉnh quyết định 22 năm 2017 của Ủy ban Nhân dân thành phố về quản lý, sử dụng hành lang trên bờ sông, suối, kênh rạch, mương và hồ công cộng, bảo đảm phù hợp thực tiễn quản lý xây dựng.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã phê duyệt đề án phát triển kè sông và kinh tế dịch vụ ven sông Thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn 2020-2045 với mục tiêu có tuyến đường ven sông từ quận 1 đến huyện Củ Chi nhằm khai thác và bảo tồn nét đẹp sông Sài Gòn.
mới đây ủy ban nhân dân thành phố hồ chí minh đã phê duyệt đề án phát triển kè sông và kinh tế dịch vụ ven sông thành phố hồ chí minh giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn bốn mươi năm với mục tiêu có tuyến đường ven sông sài gòn
Có như vậy, công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy mới đạt được hiệu quả. Bây giờ mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại các bài viết đáng chú ý.
Báo số ra sáng nay. Báo Nhân dân có loạt bài viết về định hướng lớn và thực tiễn nâng cao năng lực lãnh đạo cầm quyền của Đảng.
Với bài viết đầu tiên, coi trọng thực tiễn khắc phục bệnh quan liêu hình thức.
Văn kiện Đại hội 13 của Đảng đề ra một trong những mục tiêu tổng quát trong phát triển là nâng cao năng lực lãnh đạo, năng lực cầm quyền và sức chiến đấu của Đảng.
Từ định hướng lớn của Đảng đến những mối quan tâm cụ thể, năng lực lãnh đạo cầm quyền và sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng được thể hiện sinh động và minh chứng trong thực tế đời sống xã hội.
Những cách làm sáng tạo hiệu quả từ trung ương đến các tổ chức cơ sở Đảng, góp phần nâng cao uy tín, tính thuyết phục của Đảng đối với nhân dân.
Khẳng định vai trò trách nhiệm của Đảng cầm quyền, lãnh đạo toàn diện công cuộc xây dựng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Thực hiện ý kiến của Bộ Chính trị và Quốc hội, Chính phủ sẽ trình Trung ương, Quốc hội việc thực hiện cải cách tổng thể chính sách tiền lương mới.
Theo nghị quyết số 27 kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2024. Đây là thông tin được công chức rất trông chờ. Cải cách tiền lương để công chức viên chức sống được bằng lương, bài viết trên báo Lao động.
Hiện nay chính sách tiền lương trong khu vực công còn phức tạp, thiết kế hệ thống bảng lương chưa phù hợp với vị trí việc làm.
Chức danh và.
Chức vụ lãnh đạo còn mang tính bình quân, không bảo đảm được cuộc sống, quy định mức lương cơ sở nhân với hệ số không thể hiện được rõ giá trị thực tế của tiền lương.
Vì vậy, càng sớm tiến hành cải cách chính sách tiền lương thì những tồn tại bất cập trên càng sớm được khắc phục, đồng thời tạo động lực cho cán bộ, công chức viên chức, người lao động làm việc, giúp tăng năng suất, chất lượng, hiệu quả trong công việc.
Những ngày vừa qua liên tiếp xảy ra những vụ bạo lực học đường tại một số.
Địa phương, đáng chú ý là bạo lực học đường không chỉ xảy ra giữa học sinh với học sinh mà giữa thầy cô giáo với học sinh cũng có xu hướng tăng.
Báo Đại Đoàn Kết phản ánh tình trạng này qua bài viết "Lại nóng chuyện bạo lực học đường".
Để giải quyết tận gốc những vấn đề này, theo ý kiến của nhiều chuyên gia, cần tăng cường công tác xây dựng văn hóa học đường, thực hiện nghiêm túc thực chất ứng xử văn hóa trong trường học, giáo dục đạo đức, lối sống, kỹ năng sống cho học sinh để miễn nhiễm với bạo lực học đường.

Đức nhà giáo triển khai sâu rộng các quy tắc ứng xử trong trường học cần tiếp tục đẩy mạnh trong các đơn vị trường học. Bên cạnh đó, việc đẩy mạnh các hoạt động phong trào, sinh hoạt đoàn thể tại trường học cũng là một trong những hình thức giúp cho giáo viên giải tỏa tâm lý, chia sẻ kinh nghiệm giảng dạy và tổ chức hoạt động cho học sinh.
Mấy tháng gần đây, lãi suất huy động liên tục giảm trong bối cảnh hệ thống ngân hàng thừa tiền.
Khó tăng trưởng tín dụng là mối bận tâm hàng đầu của các ngân hàng thương mại. Đây là nội dung của bài viết Ngân hàng đỏ mắt tìm khách vay trên báo Kinh tế và Đô thị.
Một số ngân hàng cổ phần thừa nhận lãi suất cho vay giảm nhưng không thể kiếm được người vay. Chỉ khi mà sức mua tăng, hàng tồn kho giảm được thì doanh nghiệp mới cần vốn để sản xuất.
Chứ như hiện nay, ngân hàng muốn cho vay nhưng doanh nghiệp không làm ăn được nên không vay. Ngân hàng thừa thanh khoản mà lại bị biết đầu ra.
Mấy ngày qua, việc Hiệp hội Nước mắm Việt Nam cho hay sẽ phối hợp với Hiệp hội Văn hóa ẩm thực Việt Nam nghiên cứu xây dựng bộ hồ sơ trình chính phủ công nhận nước mắm là di sản văn hóa phi vật thể của Việt Nam khiến cho dư luận xôn xao, nhất là ở các làng nghề.
Nước mắm nào là di sản, bài viết trên báo Tuổi Trẻ.
Bên cạnh việc đồng tình nâng tầm nước mắm thì hàng loạt các câu hỏi đặt ra như là nước mắm là di sản, là nước mắm truyền thống hay là nước mắm nói chung.
Tiêu chuẩn của di sản văn hóa phi vật thể là gì?
Nhiều ý kiến cho rằng không dễ dàng mà Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận vì đã là di sản văn hóa phi vật thể thì phải gắn liền với yếu tố truyền thống lịch sử làng nghề.
Trong khi đó, Cục Di sản Văn hóa, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho biết các hiệp hội ngành nghề không phải là đơn vị có thể lập và gửi hồ sơ khoa học để đề nghị di sản văn hóa phi vật thể.
Những thông tin.
Của tiểu mục điểm báo cũng đã kết thúc chương trình Chào ngày mới của Truyền hình Nhân dân.
Tiếp theo sẽ là các thông tin dự báo thời tiết trong ngày.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo.
Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị.